Biết một hộp 20 điếu với giá hơn 2 triệu đồng về để bán lại kiếm lời. Mỗi điếu cần sa cuốn, Hường bảo Quyên thu của khách 350.000 đồng. Ngay sau khi vụ việc một cựu sinh viên trồng gần 1.000 cây cần sa tại nhà riêng ở Hải Phòng.
Bị phát hiện cách đây 2 ngày, thì tại tỉnh Hậu Giang, công an huyện Châu Thành.
Lại tiếp tục phát hiện hàng trăm cây cần sa được ươm trồng tại địa bàn xã Phú Tân.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an kiểm tra và phát hiện trên phần đất.
Của ông Nguyễn Văn Na, xã Phú Tân, huyện Châu Thành đang trồng 360 cây cần sa.
Với tổng trọng lượng 129 kg, trong đó có gần 110 cây cần sa giống đang ươm.
Tại hiện trường, khu vực trồng cần sa có diện tích hơn 350 m hai được che chắn cẩn thận.
Nhằm tránh sự phát hiện của mọi người xung quanh và lực lượng chức năng.
Qua làm việc, ông Na khai số cần sa trên là của Nguyễn Quốc Khánh, là con rể của ông Na.
ngụ xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long mang về trồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Quý vị và các bạn vừa theo.
Dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Còn bây giờ xin mời anh Anh Vũ và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những thông tin rất đáng chú ý chị vừa cung cấp.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Canh Hoạch, xã Trung Dũng, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Thị Thu, sinh năm 1968, về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m55, sống mũi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi nổi ngay đầu lông mày phải.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng Huỳnh Đức Độ sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 377A Âu Cơ, phường 10.
Quận Tân Bình, tp Hcm, đã phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này cao 1m58, sống mũi lõm, dái tay vuông, trúc và có sẹo thẳng.
Dài 1 cm giữa hai đầu lông mày.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.